Chung thời tiết ổn định, không biến đổi nhiều, mức nhiệt trong ngày từ 26 đến 35 độ. Mưa dông có xu hướng tăng không chỉ ở các tỉnh Bắc Bộ mà còn cả khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ.
Dự báo trong những ngày tới, gió Tây Nam có xu hướng hoạt động mạnh dần lên.
Khiến cho mưa ở các khu vực này cũng tăng hơn cả về diện và lượng.
Riêng các tỉnh ven biển Nam Bộ như Cà Mau, Bạc Liêu, Sóc Trăng và Bến Tre.
Có thể xuất hiện các hiện tượng tố lốc và gió giật mạnh trong cơn dông.
Vì thế người dân cần chú ý.
Về tình hình nhiệt độ, do mưa rông diễn ra trong thời điểm chiều tối.
Còn ban ngày trời vẫn có nắng gián đoạn, nên nhiệt độ phổ biến từ 29 đến 32 độ.
Đối với các tỉnh Tây Nguyên và từ 31 đến 34 độ đối với khu vực Nam Bộ.
Trên biển trong ngày và đêm nay, toàn bộ khu vực biển phía Nam bao gồm khu vực.
Từ Bình Thuận cho tới Cà Mau, vùng biển từ Cà Mau cho tới Kiên Giang.
Và khu vực Nam Biển Đông vẫn là khu vực có thời tiết khá xấu với mưa rông mạnh.
Nhất là khoảng thời gian chiều và tối.
Tầm nhìn xa vì thế giảm thấp xuống dưới 10 km, kèm theo nguy cơ về lốc xoáy và gió giật mạnh.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.